Hôm nay 31 tháng 7, Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn số 19 liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thông báo được gửi tới những ai đến khám, điều trị, thăm hoặc chăm sóc bệnh nhân tại Bệnh viện Đà Nẵng từ ngày 1 tháng 7 tới nay.
Hoặc các hành khách trên chuyến bay VN 166 vào 8 h 30 phút ngày 25 tháng 7 từ Đà Nẵng về Hà Nội.
Và theo thông báo khẩn số 19 này, những người thuộc các trường hợp mà chúng tôi vừa nhắc tới.
Cần liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn, hỗ trợ xét nghiệm sàng lọc COVID-19.